Do hám lời, Nguyễn Thị Thu sinh năm 1989 ở Ngô Quyền, Thanh Miện, Hải Dương.
Đã nhận gia công hơn 1.700 chiếc áo khoác thành phẩm giả nhãn hiệu Adidas.
Với hành vi này, Thu đã bị khởi tố về tội xâm phạm quyền sở hữu công nghiệp.
Bị cấm đi khỏi nơi cư trú.
Vào cuối tháng 9 năm 2021, Thu được một người đàn ông không rõ địa chỉ.
Thuê gia công áo khoác giả mạo nhãn hiệu Adidas và hình.
Theo thỏa thuận, mỗi sản phẩm hoàn thành, Thu sẽ hưởng 20.000 đồng một sản phẩm.
Từ cuối tháng 9 năm 2021 cho đến khi bị lực lượng chức năng phát hiện là.
Vào ngày 30 tháng 11 năm 2021, cơ sở May Gia Hưng có địa chỉ tại Văn Xá, Ngô Quyền, Thanh Miện.
Do Thu làm chủ đã gia công được 1.713 chiếc áo khoác thành phẩm, tổng giá trị hơn 500 triệu đồng.
Sau khi hoàn thiện hồ sơ, ngày 11 tháng 5 năm 2022, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Thanh Miện.
Đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Nguyễn Thị Thu về tội xâm phạm quyền sở hữu công nghiệp.
Áp dụng biện pháp cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Thu.